Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về tỉnh Nam Định.
Và một số tỉnh lân cận vừa được triệt phá thành công, bắt hai đối tượng, thu 6 bánh heroin, 2 kg ma túy đá.
Cầm đầu đường dây này là Phùng Thị Mỹ đã có hai tiền án về mua bán trái phép các chất ma túy.
Trước đó tại khu vực quốc lộ 21 thuộc phường Lộc Hòa, thành phố Nam Định.
Mỹ bị bắt quả tang cùng 6 bánh heroin, 2 kg ma túy đá và một số vật chứng có liên quan.
Mỹ khai số ma túy này được Mỹ đặt mua của các đối tượng người Lào gửi xe container vận chuyển về Việt Nam. Cứ từ từ. Rồi xịt đây ra đây.
Khi đang mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.